Trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của tỉnh đã tổ chức khai mạc lễ hội Bánh chưng xanh vì người nghèo.
Xã Trọng Hóa là một trong những xã nghèo biên giới của tỉnh Quảng Bình, có 89 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào.
Đời sống của bà con còn gặp nhiều khó khăn.
Tại lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo năm nay, ban tổ chức đã tiến hành các hoạt động thi gói nấu bánh chưng, cắm hoa xuân, bày mâm ngũ quả.
Tổ chức các trò chơi dân gian, giao lưu văn hóa, văn nghệ, khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho người nghèo.
Các cơ quan đơn vị đã tặng 5 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó, tặng 95 xuất quà Tết cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo.
Tặng giá đựng sách và sách cho các trường học và nhiều quà tặng khác với tổng trị giá quà tặng hơn 200 triệu đồng.
Thông qua lễ hội bánh chưng xanh vì người nghèo đã tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, đoàn viên, thanh niên trong các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên địa bàn.
về nét đẹp văn hóa truyền thống, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, hỗ trợ động viên cán bộ chiến sĩ và bà con nhân dân.
Các em học sinh đón Tết Mậu Tuất 2018 sum vầy, tạo không khí vui tươi, phấn khởi, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
và bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới của Tổ quốc, xây dựng tình cảm quân dân, thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.